Cuộc chiến với COVID-19 đã từng có những giai đoạn rất cam go.
Nhưng chính nó cũng giúp Việt Nam nâng cao uy tín trên trường quốc tế.
Đến thời điểm này có thể thấy cùng với những chính sách quyết liệt, kịp thời của chính phủ.
Thì sự quyết tâm, đồng thuận trên dưới một lòng, sự tin tưởng ủng hộ tuyệt đối của người dân.
Là một trong những yếu tố quan trọng giúp chúng ta đạt được thành công như ngày hôm nay trong cuộc chiến chống Covid.
Nhớ lại những ngày dịch bệnh xuất hiện ở thủ đô Hà Nội.
Thay vì tất bật buôn bán, ông Lưu Đức Thọ dành thời gian để chơi cùng các cháu.
Tuân thủ chỉ thị của Thủ tướng, cửa hàng bán quần áo của gia đình ông đã ngừng kinh doanh hơn 2 tuần.
Khi có chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Mặc dù ảnh hưởng trực tiếp đến nguồn thu nhập của cả nhà.
Thế nhưng gia đình ông Thọ đều đồng tình và vui vẻ chấp hành. Ngay từ cái lúc mà Trung Quốc bị từ tháng 12 và nhà nước đã có chủ trương đề phòng sẵn rồi, và đến bây giờ là dịch nó lan tỏa toàn thế giới. Tôi thấy rằng là cái biện pháp phòng dịch của chính phủ Việt Nam là rất tốt, kể cả công dân nước ngoài người ta cũng phải thừa nhận rằng.
Chấp nhận hy sinh lợi ích kinh tế, tập thay đổi thói quen sống để thích nghi trong những ngày cách ly xã hội.
Không những thế, chỉ trong chưa đầy một tháng qua.
Các cá nhân tổ chức đã ủng hộ số tiền và hiện vật lên tới hàng trăm nghìn tỷ đồng cho công tác phòng chống dịch.
Nhiều hành động đẹp, tương thân tương ái, giúp đỡ lẫn nhau trong khó khăn cũng đã được nhân lên trong cộng đồng.
Điều này không chỉ thể hiện trách nhiệm xã hội mà còn.
nhưng cũng thể hiện trách nhiệm dân dân với chính phủ
Cho cái uy tín của Đảng, cái niềm tin người dân vào Đảng nó càng mạnh mẽ hơn. Và chính từ cái niềm tin ấy, theo tôi sẽ tạo ra một sức mạnh, cái sự đồng thuận giữa Đảng với dân, sức mạnh đoàn kết trong cả dân tộc chúng ta trong cuộc đấu tranh chống cái đại dịch này.
Trong cuộc chiến với dịch bệnh covid mười chín.
Những chính sách quyết liệt của chính phủ cùng sự hỗ trợ kịp thời dành cho người dân và doanh nghiệp.
Với mục tiêu sẽ không có ai bị bỏ lại phía sau đã được đông đảo nhân dân đồng tình ủng hộ.
Sự đoàn kết thống nhất trên dưới một lòng với phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm.
Đã tạo nên sức mạnh với một niềm tin chung.
Việt Nam sẽ giành chiến thắng toàn diện.